Thời tiết có mưa rào và rông, có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Còn tiếp tục lập lại tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Vùng mưa lớn tập trung xuất hiện chính tại khu vực đồng bằng và ven biển của Bắc Bộ.
Còn tại các tỉnh vùng núi thì mưa ít xảy ra hơn.
Người dân tại khu vực vùng mưa lớn cần chú ý các hiện tượng cực đoan kèm theo trong cơn rông.
Như lốc sét và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Sang đến ngày 25 thì mưa sẽ giảm dần và đến ngày 26 thì chỉ còn xảy ra ở diện vài nơi.
Về nhiệt độ tại đây trong hôm nay và ngày mai ở mức là 23 ba mươi hai độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Còn tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Nhưng lượng không mạnh như là tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Và đến ngày 25 thì mưa cũng có xu hướng giảm dần.
Về nhiệt độ tại đây cũng có xu hướng tăng dần.
Cao nhất ngày mai xung quanh ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
Và tăng nhẹ trong những ngày tiếp theo.
Theo nhận định của các chuyên gia, trong hôm nay và ngày mai.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Trị thì có mưa to đến rất to và rông.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 200 đến 350 mm.
Có nơi là trên 400 mm.
Đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Cảnh giác cao với nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất, đá khu vực ven sông suối.
Sau đó cũng từ ngày 26 thì mưa rông sẽ giảm dần.
Nhưng từ ngày 27 thì mưa rông lại có khả năng gia tăng nhanh trở lại.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
giao động ở mức 23 ba mươi hai độ.
Từ Đà Nẵng cho đến Bình Định thì cũng cần đề phòng với mưa rông mạnh.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là 60 120 mm.
Có nơi là trên 150 mm.
Sau đó thì cũng phải đến ngày 26 thì mưa mới có dấu hiệu giảm dần.
Nhưng dự báo xa hơn từ ngày 27 thì mưa rông lại gia tăng trở lại.
Về nền nhiệt độ tại đây.
Từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì vẫn giao động ở mức là
Vẫn đang trong tháng cao điểm của mùa mưa.
Nên mưa rông sẽ liên tục xuất hiện.
Trong nhiều ngày tới tại khu vực vùng cao của Tây Nguyên.
Có nhiều điểm xảy ra mưa vừa mưa to và rông.
Thời gian có cường độ mưa lớn hơn.
Chủ yếu là về chiều tối.
Vào thời điểm tan tầm.
Do đó khi tham gia giao thông ngoài trời.
Người dân nhớ mang theo các vật dụng che mưa tiện ích bên mình.
Đề phòng có mưa xuất hiện bất chợt.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Về nhiệt độ tại đây.
Đạt ở mức là từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới tại đây.
Vẫn chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên mưa rông vào lúc chiều tối.
Vẫn xảy ra trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ tại khu vực này.
đạt được mức là hai mươi ba ba mươi ba độ